Kết quả xét nghiệm của bà ngoại dương tính với ncov, không có triệu chứng.
Hai mẹ con sản phụ đều âm tính.
Đêm qua, toàn bộ nhân viên khoa phụ sản và nhi khoa cho kết quả xét nghiệm âm tính.
Hôm nay chúng tôi sẽ cho làm xét nghiệm toàn viện.
Ông Đảo cho biết và nhận định khả năng trường hợp này mới bị nhiễm ở cộng đồng.
Nơi mình sinh sống, khi vào viện test nhanh kháng nguyên không phát hiện được.
Theo đó, từ 19 h ngày 6 tháng 10, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam bị phong tỏa 3 ngày.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.